Vào tối qua, Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân đã tổ chức chương trình giao lưu truyền thống.
Những chặng đường vẻ vang và trao giải thanh niên Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân xuất sắc tiêu biểu năm 2019.
Dự chương trình có Trung tướng Trần Bá Thiều, Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Lãnh đạo các Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân, nguyên lãnh đạo Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Và hơn 500 cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Trải qua chặng đường 35 năm xây dựng phát triển, thế hệ cán bộ chiến sĩ Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Đã đoàn kết thống nhất, quyết tâm vượt qua mọi khó khăn thử thách, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Tại buổi giao lưu, các thế hệ Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân đã chia sẻ những câu chuyện.
Những tâm huyết trong thời gian công tác cống hiến.
Xây dựng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân để các cán bộ chiến sĩ Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Hiểu sâu sắc hơn chặng đường 35 năm qua, từ đó càng ý thức trách nhiệm, nhiệm vụ của mình.
Trong xây dựng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Xứng đáng là cơ quan chiến lược về công tác Đảng, công tác chính trị Công an Nhân dân.
Của lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới, góp phần quan trọng xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Cách mạng trong sạch vững mạnh.
Nhân dịp này, 20 thanh niên Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân xuất sắc tiêu biểu đã được tuyên dương.
Đây là những hạt nhân tiêu biểu của tuổi trẻ Tổng cục trong công tác tham mưu, nghiên cứu, giảng dạy, học tập và rèn luyện.
Là thủ lĩnh nhân tố tích cực trong phong trào Đoàn Thanh niên Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân năm 2000.
Thưa quý vị và các bạn, nhân ngày thế giới tôn vinh người hiến máu tình nguyện.
Sáng qua, Ban chỉ đạo hiến máu tình nguyện tỉnh Quảng Ngãi tổ chức lễ tôn vinh người hiến máu tình nguyện tiêu biểu năm 2000.
Trong đợt này, toàn tỉnh có gần 700 cá nhân gia đình được tôn vinh và được nhận giấy khen của Ban chỉ đạo hiến máu tình nguyện tỉnh.
Vì có đóng góp tích cực trong phong trào hiến máu cứu người.
Những gương điển hình này có người tham gia hiến máu đến 30 lần, đặc biệt có người hiến máu 35 lần.
Nhiều người ngoài việc tình nguyện hiến máu còn tích cực vận động người thân, bạn bè, đồng nghiệp và người dân nơi cư trú cùng hiến máu.
Được biết, 6 tháng đầu năm 2016, toàn tỉnh Quảng Ngãi đã tiếp nhận được 6.625 đơn vị máu, vượt 54% kế hoạch.
Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh giao, đáp ứng được 100% nhu cầu máu cho cấp cứu và điều trị bệnh nhân, góp phần đem lại sự sống cho bệnh nhân.
Tại lễ tôn vinh, Ban chỉ đạo hiến máu tình nguyện tỉnh tiếp tục phát động phong trào hiến máu tình nguyện trong toàn dân.
Đây là nghĩa cử cao đẹp, thể hiện lòng nhân ái, trách nhiệm của mỗi cá nhân đối với cộng đồng và xã hội.
Hòa chung trong không khí thi đua sôi nổi của tuổi trẻ cả nước.
Trong những ngày này, Đoàn Thanh niên Ban Tổ chức Trung ương, Bộ Y tế, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã phối hợp với tỉnh đoàn Hà Tĩnh.
Tổ chức chương trình Thanh niên tình nguyện với chủ đề Tuổi trẻ chung tay vì cộng đồng tại các xã khó khăn ở huyện Kỳ Anh và huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Được khám sức khỏe chu đáo, được tư vấn về chế độ dinh dưỡng, sinh hoạt, vận động.
Đây là niềm vui của những người dân quê nghèo ở xã Kỳ Giang, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Đợt khám và cấp thuốc miễn phí này đã nhiều người phát hiện bệnh sớm và điều trị.
Tình nguyện về khám chữa bệnh và phát thuốc cho người dân. Đây là một việc làm có rất là ý nghĩa đối với toàn dân. Đấy là cái sự là chăm lo đến sức khỏe của cộng đồng và toàn thể nhân dân. Trong một ngày hoạt động tình nguyện tại tỉnh Hà Tĩnh, đoàn tình nguyện đã thăm khám, cấp phát thuốc miễn phí cho 1.000 lượt người dân tại hai huyện Kỳ Anh và huyện Cẩm Xuyên.
Bên cạnh đó, đoàn đã trao 100 suất quà cho các gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, mỗi suất quà trị giá 1 triệu đồng.
Hy vọng một phần nhỏ bé công sức của các bác sĩ có thể cùng với cả bên chỗ Ban Chấp hành Trung ương, cùng với cả bên ngân hàng là chung tay sức khỏe vì cộng đồng, có góp phần phát triển một cái xây dựng cộng đồng bền vững.
Mục đích lớn nhất của cái chuyến tình nguyện và hướng về cộng đồng của chúng tôi là như cái tên của chương trình.
Là muốn cho tuổi trẻ được hướng tới cộng đồng, có những cái chia sẻ về vật chất cũng như tinh thần đến những người dân có hoàn cảnh khó khăn trong cuộc sống, những gia đình cách mạng.
Những việc làm thiết thực và đầy trách nhiệm của mỗi đoàn viên trong chuyến tình nguyện đã mang lại niềm vui, sức khỏe cho hàng nghìn người dân nơi đây.
Đồng thời, khẳng định thêm vai trò, trách nhiệm của tuổi trẻ đối với cộng đồng và xã hội, đặc biệt là đối với người dân ở các địa bàn đang còn gặp nhiều khó khăn.
Chương trình tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Một đường dây đánh bạc quy mô cực lớn với số tiền lên đến.

Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với công an các thành phố Hà Nội, Hải Phòng, Thanh Hóa, Hải Dương triệt phá.
Ba đối tượng trong đường dây đã bị bắt giữ. Đường dây này do Bùi Khắc Hiền, trú quận Thanh Xuân, Hà Nội cầm đầu.
Lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều tài sản giá trị gồm một ô tô Mercedes, 200 triệu đồng tiền mặt, nhiều thiết bị để đánh bạc và sổ sách giấy tờ.
Bước đầu, lực lượng chức năng xác định từ tháng 6 năm 2015 đến nay, các đối tượng đã đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá thông qua các trang mạng SV6, SCK, 7222, NVK, 4704, TV9D, DTA với số tiền lên tới 7,6 ngàn tỷ đồng.
Hệ thống con bạc tham gia đường dây đến từ nhiều tỉnh thành phố khác nhau trên cả nước.
Cũng với hành vi cá độ và tổ chức cá độ bóng đá, chiều qua Vũ Minh Quân đã bị phòng cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Hải Phòng ra quyết định tạm giữ hình sự.
Tăng vật thu tại chỗ gồm hai tích kê do Quân ghi đội bóng, lượng tiền và tên người đặt cược.
Tại cơ quan công an, Quân khai nhận tổ chức cá cược bóng đá ngay tại nhà và qua trang mạng bong88.com.
Thưa quý vị và các bạn, lợi dụng tâm lý, nhiều phụ huynh muốn chạy cho con em vào học tại các trường thuộc khối lực lượng vũ trang.
Các đối tượng lừa đảo đã có nhiều thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tiền của nạn nhân, muốn trúng tuyển bằng con đường tiêu cực, không đúng năng lực học, nhiều nạn nhân đã rơi vào cảnh tiền mất tật mang.
Mời quý vị hãy cùng chúng tôi điểm lại các vụ việc lừa đảo chạy vào các trường khối lực lượng vũ trang đã bị lực lượng chức năng bóc gỡ trong thời gian qua.
Tháng 4 năm 2016, Công an huyện Lương.
Sơn, tỉnh Hòa Bình, bắt quả tang đối tượng là Nguyễn Văn Thao, giả danh sĩ quan công tác tại Bộ Công an để lừa đảo chạy vào một trường uy tín của Bộ Công an với giá 400 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của Thao, lực lượng chức năng thu giữ nhiều quân trang của ngành công an và đặc biệt, Thao có cả chứng minh công an nhân dân giả.
Đối tượng Bùi Văn Bình, 24 tuổi, trú ở phường Giáp Bát, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Với vỏ bọc là một đại úy quân đội nhân dân, Bình đã hứa hẹn xin cho con gái bà Nguyễn Thị Phương vào học tại trường Thiếu sinh quân.
Tuy nhiên, sau khi nhận tiền thì Bình đã lẩn trốn.
Mới đây nhất, đối tượng Huỳnh Quang Phong, trú tại quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội bắt giữ khi nhận của hai gia đình với số tiền hơn 700 triệu đồng để lo chạy cho con em của họ vào các trường trung cấp khối công an nhân dân.
Như vậy, có thể thấy ngay trước thời điểm mùa tuyển sinh năm 2016, các đối tượng đã lợi dụng để hoạt động phạm tội.
Mặc dù hàng loạt vụ việc bị phát hiện xử lý, cơ quan chức năng cũng đã vạch trần thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng. Nhưng dường như với nhiều người, đây vẫn chưa là bài học cảnh tỉnh.
Qua tìm hiểu những bị hại trong các vụ lừa đảo bằng thủ đoạn chạy trường, được biết sở dĩ nhiều phụ huynh bằng mọi cách chạy trọt cho con em vào học tại các trường khối lực lượng vũ trang.
Vì hy vọng.
Sau này ra trường sẽ có việc làm, lương cao. Chính vì tâm lý này nên các đối tượng xấu đã lợi dụng hoạt động lừa đảo.
Thủ đoạn của bọn chúng là mạo danh công an, mạo danh là người nhà các cán bộ, lãnh đạo trong lực lượng công an.
Hoặc mạo nhận có mối quan hệ rộng, có khả năng chạy trường vào khối công an, quân đội với mức chi phí lên đến hàng trăm triệu đồng một suất.
Thì tôi cũng nói đúng như anh Phạm Quốc Long nói là đấy, thì người ta thi thì xét tuyển là khi mà thi đại học trượt.
Thì người ta bảo là xét tuyển được vào trường.

Chỉ nói là đưa ra cái thông tin là có khả năng là xin vào trường đấy tạo cái mối quan hệ thôi.
Tôi có quan hệ như này là để xin vào, có quan hệ với cả các lãnh đạo để xin vào những cái trường như thế.
Nhưng thực tế thì chúng tôi xác minh là không có cái việc đấy. Nên là.
Các trường người ta cũng nói luôn là cái việc tuyển sinh này là phải dựa trên cái hồ sơ xét tuyển và cái điểm thi của vào trường trường trường đại học mà người ta xét tuyển xuống.
Tại trường trung cấp cảnh sát vũ trang, nơi đối tượng Phong hứa hẹn sẽ chạy cho các nạn nhân được xét tuyển vào học.
Đến thời điểm này, mọi công tác chuẩn bị cho mùa tuyển sinh đã hoàn tất.
Theo khẳng định của hiệu trưởng nhà trường, việc tuyển dụng, tuyển sinh tại đây đều được thực hiện theo đúng quy trình của Bộ Giáo dục và Đào tạo và hướng dẫn của Bộ Công an.
Từ lâu đến nay chúng tôi cũng qua các cái kênh thông tin chúng tôi biết được là rất nhiều người bị lừa.
Các cái đối tượng xấu lừa để đưa con em vào học trong các trường công an nhân dân, trong đó có trường trung cấp cảnh sát vũ trang.
Chúng tôi xin cảnh báo với thí sinh và phụ huynh, người nhà thí sinh là không nên nghe những cái lời dụ dỗ, những cái lời mua chuộc bằng tiền của các cái đối tượng mà ảnh hưởng đến cái an ninh trật tự xã hội.
Và cái việc mà lừa để chạy chọt vào các trường công an nhân dân là không bao giờ có và không ai có thể làm được cái việc đó cả. Tôi xin khẳng định như vậy.
Theo cảnh báo của cơ quan công an, gần đây đã xuất hiện đối tượng có thủ đoạn nhận chạy cho nhiều người với số tiền rất lớn.
Thậm chí các đối tượng còn làm giả cả giấy báo trúng tuyển, khiến nhiều gia đình chỉ khi đưa con em mình.
Hoặc vào website của trường để tìm hiểu thông tin tuyển sinh.
Việc hứa hẹn chạy chọt vào các trường mà không qua thi tuyển, không đúng sức học của thí sinh đều là lừa đảo.
Vì vậy phụ huynh cần tỉnh táo để không rơi vào cảnh tiền mất tật mang.

Từ các thông tin của phương tiện truyền thông được biết là ở nước ta đang có một loài động vật quý hiếm đang bị săn bắt tràn lan, đó là loài voọc chà vá.
Và theo các nhà nghiên cứu thì dự báo là trong tương lai gần, loài động vật này sẽ bị tuyệt chủng.
Vâng, như theo tôi được biết thì voọc chà vá là một loài linh trưởng thuộc nhóm 1B, loài đặc hữu của Việt Nam nằm trong nhóm cực kỳ nguy cấp, có nguy cơ tuyệt chủng.
Để bảo tồn loài động vật quý hiếm này thì thời gian qua, lực lượng bảo vệ rừng Ba Tơ Quảng Ngãi đã vận động người dân ngăn chặn nạn săn bắn bẫy, vận động người dân giao nộp nhiều con voọc đưa về Trung tâm Cứu hộ Linh trưởng nguy cấp Cúc Phương để chăm sóc và bảo tồn.
Đầu năm 2016, trong lúc tuần tra tại khu vực rừng thuộc xã Ba Sa, huyện Ba Tơ, anh Đinh Văn Quảng, nhân viên quản lý rừng khu Tây, đã phát hiện một vọc chà vá yếu ớt bị trúng bẫy.
Anh Quảng đã đem vọc về nhà chăm sóc lành lặn sức khỏe, rồi bàn giao cho Trung tâm Cứu hộ Linh trưởng Cúc Phương.
Chúng tôi đi thường xuyên đi truy quét và chúng tôi đồng thời cũng nhắc nhở những cái hộ dân đồng thời lên rừng là không được săn bắn, nói chung bắt động vật hoang dã, gài bẫy, gài đồ.
Chúng tôi cũng tuyên truyền vận động cho bà con họ hiểu và chúng tôi thường xuyên đi trên rừng và đồng thời gặp những các động vật đó.
Chúng tôi đem về giao nộp cho cấp trên.
Nhiều năm trước đây, tình trạng săn bắt, đặt bẫy thú, khai thác gỗ hoành hành nơi đây. Nguy cơ tuyệt chủng loại voọc này là rất lớn.
Nhưng bây giờ thì ngược lại, lực lượng bảo vệ rừng đang ra sức bảo vệ loài động vật quý hiếm này.
Từ năm 2015 đến nay, người dân và lực lượng bảo vệ rừng đã giao nộp, phát hiện 5 cá thể voọc chà vá chân xám để đơn vị bàn giao cho Trung tâm Cứu hộ Linh trưởng Nguy cấp Cúc Phương cứu.
Công tác tuyên truyền vận động đã và đang dần mang lại hiệu quả.
Nhiều người dân khi phát hiện các loài động vật này đã chủ động trình báo, tự nguyện giao nộp cho cơ quan chức năng.
Mình giáp ranh với tỉnh Kon Tum, rồi tỉnh Gia Lai, rồi tỉnh Bình Định.
Dọc cái giáp ranh này thì động vật quý hiếm thì còn sinh sống nhiều, trong đó có cái loài voọc chà vá chân xám.
Chúng tôi đã phối hợp với Ủy ban các xã, các đơn vị địa phương là tuyên truyền vận động.
Nhân dân là không được bẫy săn bắt động vật rừng quý hiếm.
Thứ hai nữa là cũng chỉ đạo cho kiểm lâm địa bàn nắm bắt thông tin, nếu mà có cái hiện tượng mà săn bắt thì phải ngăn chặn kịp thời.
Tháo các cái bẫy và thu giữ các cái súng tự chế để săn bắt động vật quý hiếm.
Thứ hai nữa, nếu mà phát hiện có người dân mà có bắt được những loài động vật này.
Thì cũng kịp thời tới vận động người dân giao nộp.
Tỉnh Quảng Ngãi đang khẩn trương quy hoạch tổng thể bảo tồn đa dạng sinh học tại khu Tây huyện Ba Tơ.
Cùng với đó, ý thức bảo vệ động vật quý hiếm, hoang dã của người dân cần phải được nâng lên để giúp bảo tồn những loài động vật quý hiếm này.
Có thể thấy với việc người dân khi phát hiện các cá thể vọc trà vá đã chủ động trình báo, tự nguyện giao nộp cho cơ quan chức năng là một tín hiệu vui.
Bên cạnh đó, tôi cũng muốn gửi một thông tin vui nữa đến với những người nông dân.
Đó là đại diện tỉnh Quảng Tây Trung Quốc vừa cho biết, phía Trung Quốc cam kết trong thời gian xuất khẩu vải thiều với số lượng nhiều.
Cửa khẩu nước này sẽ mở đến 22 giờ thay vì đóng cửa lúc 16 giờ hiện nay.
Đồng thời họ cũng sẽ đơn giản hóa thủ tục nhập khẩu vải thiều, áp dụng cơ chế thông quan một điểm dừng và mở rộng kho bãi tập kết.
Năm 2016, Trung Quốc vẫn được xem là thị trường chính của vải thiều nước ta.
Xuất khẩu vải thiều sang Trung Quốc ước chiếm 60% trên tổng sản lượng gần 200.000 tấn.
Phần lớn các xe vải xuất khẩu đều qua cửa khẩu Lạng Sơn.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho xuất khẩu, tỉnh Lạng Sơn cam kết sẽ phân luồng lượng xe tại cửa khẩu Tân Thanh để ưu tiên cho vải thiều xuất sang Trung Quốc thuận lợi hơn.
Hải quan Lạng Sơn đã chỉ đạo các chi cục làm thủ tục sớm hơn quy định và kéo dài thời gian thông quan, dành lối ưu tiên cho xuất khẩu vải thiều tại các cửa khẩu.
Đồng thời chủ động đàm phán với hải quan Trung Quốc tăng thời gian mở cửa khẩu.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã tổ chức trao tặng quà cho nhân dân vùng biển bị ảnh hưởng do hiện tượng hải sản chết bất thường trên địa bàn các xã thị trấn vùng biển thuộc ba huyện Lĩnh Do, Gio Linh và Triệu Phong.
Xuất quà, mỗi suất quà trị giá 500.000 đồng đã được trao cho các hộ gia đình trên địa bàn thị trấn Cửa Tùng, xã Vĩnh Thái, Vĩnh Thạch.
Trung Giang, Do Hải, thị trấn Cửa Việt, Triệu An, Triệu Vân, Triệu Lăng có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn do ảnh hưởng của hiện tượng hải sản chết bất thường.
Số tiền này được cán bộ chiến sĩ quyên góp ngày lương để giúp nhân dân vùng biển bị ảnh hưởng vượt qua khó khăn, ra khơi bám biển, sớm ổn định đời sống để phát triển sản xuất.
Theo Tổng công ty Điện lực Hà Nội cho biết, EVN Hà Nội trong những ngày nắng nóng sẽ điện có số điện thoại là.
Hoặc 1900 1288. Đây sẽ là đường dây nóng trực 24 trên 24 giờ tiếp nhận những thông tin phản ánh, giải đáp những thắc mắc về điện trên địa bàn thủ đô.
Riêng trong mấy ngày nắng nóng vừa qua, bình quân mỗi ngày EVN Hà Nội nhận được khoảng 1.000 cuộc gọi điện thoại, tăng 20% so với những ngày thường.
Phản ánh về một số nội dung như lịch cắt điện, hóa đơn tiền điện, tư vấn cách sử dụng điều hòa tiết kiệm, thông báo về sự cố lưới điện.
evn hà nội đã cơ bản ra khó khăn
Nội đã cơ bản giải đáp cũng như đáp ứng kịp thời nhu cầu của khách hàng sử dụng điện trên địa bàn thủ đô.
Cùng với việc kịp thời tiếp nhận thông tin qua đường dây nóng, EVN Hà Nội đã yêu cầu các công ty điện lực trực thuộc không được cắt điện để sửa chữa theo kế hoạch nhằm đảm bảo sinh hoạt của người dân thủ đô.
Theo chỉ thị 19 của Chính phủ, 8 tỉnh trong cả nước bao gồm Quảng Ngãi, Quảng Nam, Đà Nẵng, Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Cần Thơ và Bà Rịa Vũng Tàu.
Sẽ phải phấn đấu đến ngày 1 tháng 6 năm 2016 đạt 100% số lượng cửa hàng bán lẻ xăng dầu tại địa phương bán xăng E5 và 100% lượng xăng RON A92 được thay thế bằng xăng E5.
Tuy nhiên, đã 2 tuần trôi qua kể từ ngày 1 tháng 6, việc này vẫn chưa thể thực hiện được. Nguyên nhân vì sao? Sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Một điểm bán xăng dầu trên đường Cầu Giấy, Hà Nội.
Khách hàng tấp nập nhưng chủ yếu họ vẫn mua xăng Ron A92, cột xăng E5 ngay cạnh nhưng ít người ngó ngàng tới.
sau năm năm thực hiện dự án sử dụng xăng e năm
Tôi vẫn chưa sử dụng nó. Sau 5 năm thực hiện dự án sử dụng xăng E5, cho đến nay, người tiêu dùng vẫn chưa có thói quen sử dụng loại xăng này.
Còn đối với các doanh nghiệp xăng dầu thì nguyên nhân một phần được cho là khi bán loại xăng này có doanh thu thấp, tỷ lệ chiết khấu xăng sinh học thấp, chênh lệch giá bán xăng chưa hấp dẫn.
Hiện nay ưu đãi cho doanh nghiệp vì cái chi phí triển khai kinh doanh xăng E5 nó tốn kém hơn do phải lập trạm phối trộn, do phải chuyển đổi.
Chính vì vậy mà chi phí cao hơn mặt hàng xăng khoáng thông thường.
Thế nhưng trong cái giá cơ sở của chính phủ thì chưa có cái giá cơ sở cho mặt hàng này.
Thì đây cũng là một trong những cái khó khăn của các đầu mối kinh doanh xăng dầu khi triển khai cái phương án kinh doanh xăng E5.
Ngoài những khó khăn mà doanh nghiệp gặp phải thì vấn đề sản xuất và tiêu thụ xăng E5 còn gặp trở ngại về nguồn nguyên liệu.
Hiện tại, hầu hết các nhà máy nguyên liệu sinh học để cung cấp đầu vào ethanol cho pha trộn xăng E5 đều đã lâm vào tình cảnh phá sản.
Hoặc ngưng hoạt động do thua lỗ kéo dài.
Tình trạng này đã và đang xảy ra bởi các nhà máy này không tìm được nguồn tiêu thụ.
Hiện nay tôi khẳng định là cơ chế chính sách của chúng ta hiện nay chưa phù hợp với cái thực hiện một cái chủ trương mới này của chính phủ.
Vì nó là mới thì bao giờ nó khó khăn, đúng không?
Ta thay đổi cái tập quán tiêu dùng của người tiêu dùng, ta thấy người tiêu dùng có cái lợi ích gì thì chúng ta phải tạo điều kiện.
Để cho người ta lúc đầu người ta phải có một cái điều kiện người ta tiếp cận với cái này.
Và sau đó người ta quen rồi thì lúc bây giờ cơ chế chính sách nó không thành vấn đề lớn.
Thì bây giờ tôi ví dụ như thuế, cơ chế thuế, các cái chi phí, các cái thuế để cho xăng E5 đầu. Vụ việc trên.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Nguyễn Chí Vịnh khẳng định Bộ Quốc phòng đã, đang và sẽ huy động tất cả lực lượng có thể để tìm kiếm hai phi công cùng máy bay gặp nạn.
Đến 18 giờ chiều hôm qua, lực lượng chức năng đã bắt được tín hiệu SOS từ vùng biển nơi chiếc máy bay bị rơi.
Lực lượng chức năng phân tích nguồn tín hiệu này và nhận định có thể tín hiệu phát ra từ chiếc hộp đen máy bay hoặc từ chiếc ghế lái của phi công.
Lực lượng đặc công nước đã được huy động đến vùng biển Cửa Lò, Nghệ An để tham gia tìm kiếm chiếc Su-30 MK2.
Các thiết bị chuyên dụng cũng đã được huy động.
Đoàn công tác Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam mang thiết bị dò tìm hộp đen máy bay ra khu vực phát hiện dấu hiệu của máy bay để tìm kiếm chiếc Su-30 MK2.
Trước những ý kiến trái chiều về việc.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những tin tức giao thông đáng chú ý.
Một vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô khách với xe mô tô vừa xảy ra vào chiều qua ngày 14 tháng 6 trên quốc lộ 60 thuộc khu vực ngã tư Tuần Đậu ở ấp Phú Hữu, xã Hữu Định, huyện Châu Thành, Bến Tre, khiến một người bị thương nặng.
Thời điểm trên, xe ô tô khách do tài xế Đinh Tuấn Chi điều khiển.
Khi đến khu vực trên, tài xế Chi cho xe rẽ trái vào đường huyện 01 thì bất ngờ tông vào xe mô tô do một người đàn ông khoảng 50 tuổi.
Chưa rõ danh tính điều khiển đang lưu thông theo hướng ngược lại.
Cú va chạm làm xe mô tô bị hư hỏng nặng, đầu xe ô tô khách bị biến dạng.
Riêng người điều khiển xe mô tô bị thương nặng được mọi người đưa đi cấp cứu.
Theo thông tin trên các phương tiện thông tin đại chúng và trên diễn đàn các trang mạng xã hội phản ánh.
Tuyến quốc lộ 51 đoạn qua địa bàn xã Phước Tân, Tam An, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã liên tục xảy ra tình trạng rải đinh trên mặt đường gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Ẩn nguy cơ cao dẫn đến tai nạn giao thông.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia có văn bản đề nghị Chủ tịch Ủy ban Nhân dân.
Kiêm trưởng ban an toàn giao thông tỉnh Đồng Nai chỉ đạo các cơ quan chức năng điều tra làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật về hành vi rải đinh, vật sắc nhọn trên quốc lộ 51 thuộc địa bàn tỉnh.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đồng thời đề nghị xử phạt nghiêm khắc theo quy định của pháp luật đối với các tổ chức cá nhân vi phạm.
Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố, thị xã tăng cường tuyên truyền, vận động người dân sinh sống dọc theo đường bộ, người điều khiển phương tiện.
Kịp thời cung cấp thông tin khi thấy hiện tượng giải đinh, vật sắc nhọn trên đường, các vụ tai nạn giao thông do nguyên nhân từ giải đinh.
Tuyên truyền những nguy cơ hiểm họa, quy định pháp luật về xử phạt hành vi giải đinh, vật sắc nhọn trên đường bộ.
Các đơn vị cũng chỉ đạo cơ quan chức năng địa phương tăng cường điều tra, nắm tình hình, đề xuất giải pháp ngăn ngừa từ gốc hiện tượng này.
Kịp thời biểu dương khen thưởng các tổ chức cá nhân có thành tích trong đấu tranh phòng ngừa nạn giải đinh, vật sắc nhọn trên các tuyến đường bộ.
Góp phần phòng chống tai nạn giao thông.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa quyết định thu hồi phù hiệu có thời hạn một tháng đối với 66 phương tiện trong tháng 5 năm 2023.
Trong đó 64 phù hiệu xe hợp đồng và 2 phù hiệu xe container của 47 đơn vị vận tải thông qua thiết bị giám sát hành trình.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết, khi trích xuất dữ liệu từ thiết bị camera hành trình.
Của các phương tiện vận tải trong tháng 5 cho thấy các phương tiện trên đã có 5 lần vi phạm tốc độ trên 1.000 km xe chạy.
Các xe trên đã vi phạm thông tư số 10 của Bộ Giao thông Vận tải.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội giao thanh tra sở kiểm tra giám sát việc thực hiện các đơn vị vận tải có phương tiện vi phạm bị thu hồi phù hiệu.
Đồng thời yêu cầu tăng cường kiểm tra, kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Quy định về tổ chức và quản lý hoạt động kinh doanh vận tải bằng xe ô tô trên địa bàn thành phố.
Trong thời gian vừa qua, với sự hỗ trợ của các chương trình dự án, tỉnh Lai Châu đã ưu tiên đầu tư xây dựng hệ thống giao thông nông thôn.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân đi lại sinh hoạt và sản xuất phát triển kinh tế.
Tuy nhiên, một số tuyến đường đã xuống cấp trầm trọng, ảnh hưởng đến đi lại của bà con.
Đặc biệt có những tuyến đường vừa mới bàn giao đưa vào sử dụng đã bị hỏng hóc, xuống cấp nghiêm trọng, làm người dân lo ngại về chất lượng thi công các tuyến đường này.
Đây là con đường đi bản Hồi Ke của xã Sơn Bình, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Người dân ở đây cho biết, con đường này được xây dựng và đưa vào sử dụng cách đây 4 năm.
Nhưng sau khi đưa vào sử dụng được 2 năm thì đường bị hỏng và xuống cấp mạnh, khiến cho bà con đi lại rất vất vả.
Tuyến đường có chiều dài trên 1 km.
Kết cấu mặt đường chủ yếu là bê tông. Rất nhiều đoạn đường bị bong tróc tạo thành những ổ gà, sống trâu.
Cũng bà con này thì cũng chả có đường nào mà đi, toàn đi con đường này thôi. Hỏng được 2 năm nay rồi. 2 năm nay thì cũng hỏng hết rồi. Bà con đi lại rất vất vả, rất khó khăn.
Con đường này nó ô tô ít đi, thỉnh thoảng là bà con mua cái gì ấy, mua ngoái hay là mua gì thì thỉnh thoảng đi lần thôi.
Hỏng từ khoảng 2 năm rồi.
Bà con nó đi lại hơi khó, khó chịu đi quá, không thể đi được. Đề nghị các cơ quan là sẽ làm lại cho mình con đường đi ạ.
Còn đây là đường đi bản Phìn Ngan Xin Chải, xã Tả Lèng, huyện Tam Đường.
Tuyến đường dài gần 2 km với kết cấu mặt đường bằng bê tông. Đường thi công hoàn thành và nghiệm thu đưa vào sử dụng giữa năm 2000.
Nhưng hiện tại đường cũng đã xuống cấp nhiều đoạn, mặt đường bị bong tróc, sụt lún, tạo thành những khe nứt rộng gây mất an toàn cho người đi lại.
Có nhiều chỗ thì nó bong hết rồi, dân ở đây cũng lo ngại.
Hiện tại toàn tỉnh Lai Châu có hơn 1.700 tuyến đường giao thông nông thôn.
Với gần 4.400 km, với thực trạng như trên, người dân rất quan ngại về chất lượng các công trình đường giao thông.
Liệu số công trình bị xuống cấp đã dừng lại ở ba tuyến đường nói trên hay chưa? Câu trả lời chính xác nhất cho người dân là chính quyền địa phương và cơ quan chức năng.